Thưa quý vị, chỉ còn vài tuần nữa thôi là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tuy nhiên, trước tình hình ca mắc mới tại Hà Nội liên tục đạt đỉnh.
Không khí đón Tết tại thủ đô cũng giảm đi nhiều phần.
Theo tiến sĩ Trần Đắc Phu, dịp Tết sắp tới và nửa đầu năm.
2022, dịch COVID-19 sẽ tiếp tục diễn biến rất phức tạp trên địa bàn thủ đô.
Do cả yếu tố chủ quan và yếu tố khách quan.
Tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Nhận định từ nay đến Tết Nguyên đán, tình hình dịch bệnh tại thủ đô có thể căng thẳng hơn.
Do người dân đi lại nhiều và các sự kiện hội nghị tổng kết cuối năm diễn ra liên miên.
Về khách quan, ông phân tích, hiện tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn đang khó lường.
Đặc biệt với sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Bên cạnh đó, trong dịp Tết, nhiều người ở nước ngoài có nhu cầu về Việt Nam.
Nhập cảnh vào Hà Nội cũng tạo ra gánh nặng trong công tác giám sát người nhập cảnh.
Để phòng chống dịch lây lan từ nước ngoài về.
Về yếu tố chủ quan, trong dịp Tết, nhu cầu đi lại của người dân giữa các địa phương.
Cũng như trong địa bàn thành phố tăng cao, đồng thời sẽ có nhiều cá nhân tổ chức.
Có nhu cầu tổ chức các cuộc họp, sinh hoạt, giao lưu đông người vào dịp này.
Vậy nên nếu Hà Nội không thực hiện quyết liệt đồng bộ các biện pháp.
Thì công tác phòng chống dịch sẽ rất khó khăn.
Ông nêu rõ, chúng ta vẫn biết tiêm vaccine rồi vẫn có khả năng mắc bệnh.
Và lây nhiễm cho người khác, nhất là những người chưa được tiêm phòng vaccine.
Những người tiêm phòng rồi nếu mắc bệnh thường không có triệu chứng hoặc nhẹ hơn.
Nhưng những người chưa được tiêm phòng.
Tuy nhiên, nếu cứ để dịch bùng phát với số người lây nhiễm tăng cao.
Hệ thống y tế sẽ quá tải và tỷ lệ bệnh nhân nặng và tử vong chắc chắn sẽ gia tăng.
Hà Nội vẫn kiểm soát được dịch bệnh và trong thời gian qua.
Thành phố đã đi đúng hướng, bài bản trong việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Dù cũng có lúc hệ thống y tế cơ sở bắt đầu quá tải.
Việc hệ thống y tế cơ sở quá tải do vấn đề điều tiết bệnh nhân vào các tầng điều trị.
Gây ra hiện tượng quá tải ảo cho hệ thống điều trị.
Tôi cho rằng Hà Nội đã quyết liệt trong công tác phòng chống dịch rồi.
Thì hiện tại càng cần phải quyết liệt hơn nữa.
Ông cũng nêu những điểm cần lưu ý đối với những trường hợp F điều trị tại nhà.
Đối với các trường hợp F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Thì nên điều trị tại nhà, bởi điều đó sẽ tạo nên tâm lý thoải mái cho bệnh nhân.
Cũng như đảm bảo phục vụ tốt hơn.
Tuy vậy có mấy vấn đề cần lưu ý.
Thứ nhất là vấn đề phòng bệnh, phải cẩn thận không để lây nhiễm cho các thành viên khác.
Trong gia đình và lây lan cho cộng đồng.
Thứ hai, họ phải tiếp cận với nhân viên y tế sớm để được tư vấn.
Tránh tư tưởng hoang mang lo lắng không cần thiết.
Rồi khi bệnh trở nặng thì nên đến các cơ sở y tế kịp thời.
Ví dụ theo dõi nồng độ oxy trong máu thường xuyên.
Nếu dưới 95% thì phải tới ngay cơ sở y tế để can thiệp kịp thời.
Hay khi có các dấu hiệu như khó thở, tức ngực, mệt mỏi.
Phải được tư vấn, khám xét ngay và chuyển đến cơ sở y tế chuyên khoa cấp cứu điều trị.
Trước những dự báo về tình hình dịch bệnh phức tạp.
Ý thức của người dân là một phần quan trọng trong công tác phòng dịch.
Tuy nhiên mới đây, lực lượng chức năng phát hiện hai quán karaoke trên địa bàn phường Trung Hòa.
Số 5 Trần Duy Hưng và số 45 Tú Mỡ mở chui đang phục vụ nhiều khách hát.
Bên cạnh hành vi vi phạm của chủ quán.
Thì ý thức của người dân có nhu cầu sử dụng dịch vụ này cũng cần lên án.
Bà Trịnh Thị Dung, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Qua kiểm tra vào tối mùng 7 tháng 1, lực lượng chức năng phát hiện hai quán karaoke.
Trên địa bàn phường Trung Hòa, số 5 Trần Duy Hưng và số 45 Tú Mở, Mở Chui đang phục vụ nhiều khách khác.
Tại thời điểm kiểm tra, hai quán này có 16 nhân viên và 27 khách hát.
Tiến hành test nhanh COVID-19, lực lượng chức năng phát hiện ba nhân viên đang tiếp khách.
Có kết quả dương tính nên đã đưa đi cách ly tập trung.
Bước đầu cơ quan chức năng đang lập hồ sơ để xử lý hành chính đối với hai quán karaoke này.
Tùy theo mức độ vi phạm, cơ quan chức năng sẽ xử lý quản lý theo quy định của pháp luật.
Theo luật sư Hoàng Tùng.
Trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa, Hà Nội.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke hoạt động chui này đã vi phạm nghiêm trọng quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Căn cứ các quy định, hành vi này sẽ phải chịu mức phạt vi phạm 20 triệu đồng.
Thậm chí còn bị tước giấy phép kinh doanh dịch vụ khi không tuân thủ các chỉ đạo của cơ quan nhà nước.
Khi thực hiện quy định của pháp luật về phòng chống covid mười chín.
Nếu như hành vi vi phạm của các chủ quán trên gây phát sinh chi phí phòng chống covid mười chín.
Từ 100 triệu đồng trở lên thì sẽ bị khởi tố hình sự.
Tùy theo mức độ vi phạm của hành vi, bị can sẽ phải chịu mức phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Hoặc bị phạt tù từ 1 năm lên đến 5 năm.
Những người đến sử dụng dịch vụ khách hát tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Trong đó có các F đã vi phạm quy định về phòng chống dịch với hành vi.
Không thực hiện quyết định áp dụng các biện pháp hạn chế, tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại nơi công cộng để phòng chống dịch covid mười chín.
Sẽ bị phạt tiền tối đa lên đến 10 triệu đồng đối với cá nhân.
triệu đồng đối với tổ chức.
Phân tích về vụ việc này, luật sư Hoàng Tùng nhận định.
Nguyên nhân xuất phát trước hết phải kể tới đó là ý thức của người có nhu cầu sử dụng dịch vụ này.
Tâm lý chủ quan, coi thường dịch bệnh cũng như là coi thường pháp luật khiến cho họ cả gan.
Bất chấp nguy cơ lây bệnh để sử dụng dịch vụ chui.
Có cầu thì sẽ có cung.
Nguyên nhân thứ hai chính là việc các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ không tuân thủ pháp luật, bất chấp hoạt động.
Mặc dù biết được ngành nghề dịch vụ này có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao và đã cấm hoạt động trong thời gian dài.
Thứ ba đó là sự quản lý lỏng lẻo của cấp chính quyền quản lý, đặc biệt là công an các địa phương chưa đi sâu sát.
Kiểm tra giám sát gắt gao đối với khu vực có các quán karaoke hoạt động.
Người dân có nhu cầu về quê ngày càng tăng lên.
Tuy nhiên, trong những ngày qua, số lượng ca nhiễm COVID-19 tại Hà Nội tăng nhanh.
Nhiều địa phương có văn bản kiểm soát y tế đối với người dân từ Hà Nội về nhằm phòng chống dịch.
Cụ thể, nhiều người đang thắc mắc người từ Hà Nội về Hải Phòng ăn Tết có phải cách ly hay không?
Liên quan đến thắc mắc từ Hà Nội về Hải Phòng có bị cách ly hay không?
Ông Khổng Hữu Cương, giám đốc trung tâm y tế huyện Vĩnh Bảo cho biết.
Về Hải Phòng nói chung và về Vĩnh Bảo nói riêng đều thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo sự chỉ đạo của Bộ Y tế và Sở Y tế Hải Phòng.
Mới nhất, vào ngày 8 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sở Y tế Hải Phòng.
Có văn bản hướng dẫn tạm thời biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó hướng dẫn chi tiết về việc kiểm soát đối với người dân từ các địa phương khác về Hải Phòng.
Theo đó, đến 11 giờ ngày 8 tháng 1 năm 2022, toàn thành phố Hải Phòng đã rơi vào vùng đỏ.
Tương đương cấp độ dịch nhóm nguy cơ rất cao khi số ca mắc Covid-19 ngày một tăng.
Các văn bản chỉ đạo sẽ liên tục được cập nhật trên cổng thông tin điện tử Sở Y tế Hải Phòng.
Từ vùng đỏ về Hải Phòng phải cách ly ít nhất 7 ngày.
Cụ thể, đối với người về từ địa phương là vùng đỏ.
Đã khỏi Covid-19 sẽ phải tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người tiêm đủ vaccine, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận.
Mũi 2 đã qua 14 ngày, phải tự cách ly tại nhà 7 ngày, thực hiện xét nghiệm vào ngày 1 và ngày thứ bảy.
Đối với người chưa tiêm đủ vaccine, tiêm mũi 2 chưa đủ 14 ngày.
Và người già yếu, bệnh nặng, trẻ nhỏ sẽ phải tự cách ly tại nhà 14 ngày.
Thực hiện xét nghiệm vào ngày 1 và ngày 7 và ngày thứ 14.
Tiêm đủ vaccine từ vùng cam về Hải Phòng từ cách ly 7 ngày.
Đối với người về từ địa phương là vùng cam.
Đã khỏi Covid-19 sẽ phải tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người tiêm đủ vaccine, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận.
Mũi hai đã qua 14 ngày sẽ phải tự cách ly tại nhà 7 ngày, thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Đối với người chưa tiêm đủ vaccine, tiêm mũi 2 chưa đủ 14 ngày.
Và người già yếu, bệnh nặng, trẻ nhỏ sẽ phải tự cách ly tại nhà 14 ngày.
Thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Người tiêm đủ vaccine từ vùng vàng, vùng xanh về Hải Phòng tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người về từ địa phương là vùng vàng và vùng xanh đã khỏi Covid-19 và người tiêm đủ vaccine, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận.
Mũi 2 đã qua 14 ngày sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Còn đối với người chưa tiêm đủ vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Ngoài những quy định trên, người dân từ các tỉnh địa phương khác về Hải Phòng.
Cần phải thực hiện nghiêm chỉnh 5K theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và khai báo y tế tại trạm y tế xã phường thị trấn nơi cư trú lưu trú.